Hợp tác xã Việt Nam vẫn còn tồn tại nhiều vấn đề và chỉ có 45% số lượng hợp tác xã ở Việt Nam hoạt động có hiệu quả.
Theo kinh nghiệm phát triển hợp tác xã trên thế giới, các chuyên gia nhận định rằng để hợp tác xã Việt Nam phát triển vững mạnh.
Các hợp tác xã Việt Nam cần xác định giá trị cốt lõi của một hợp tác xã là gì và nó sẽ phải vận hành như thế nào để đạt được hiệu quả cao nhất trong quá trình hội nhập.
Ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay ông Nguyễn Trọng Khánh.
Một chuyên gia trong lĩnh vực phát triển hợp tác xã ở Việt Nam để trao đổi sâu hơn về những kinh nghiệm phát triển hợp tác xã bền vững trong bối cảnh hội nhập.
Xin chào ông Nguyễn Trọng Khánh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và ngay sau đây xin mời ông Nguyễn Trọng Khánh cùng quý vị và các bạn.
Chúng ta sẽ theo dõi những nhận xét và góp ý của các chuyên gia nước ngoài về sự phát triển của mô hình hợp tác xã Việt Nam trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Theo các chuyên gia, hiệu quả hoạt động của các hợp tác xã tại Việt Nam trên thực tế là chưa cao.
Đặc biệt khi so sánh với mô hình hợp tác xã từ các quốc gia khác.
Năm 2014, nước Đức ước tính có 5.800 hợp tác xã, thu hút khoảng 19 triệu thành viên tham gia và tạo ra mức doanh thu là 1.480 tỷ euro.
Đóng góp đến 20% tổng GDP của cả nước.
Trong khi đó, hợp tác xã ở Việt Nam cũng thu hút được một lượng thành viên rất lớn, lên đến 13 triệu xã viên.
Song doanh thu lại ở mức hết sức khiêm tốn, chiếm khoảng 7% GDP của cả nước.
năm hai nghìn mười năm nước đức ước tính có năm tám trăm linh hợp tác xã của việt nam thu hút được một bốn trăm tám mươi tỷ euro
đặc biệt khi so sánh với mô hình hợp tác xã từ các quốc gia khác
trong khi đó hợp tác xã ở việt nam cũng thu hút được một bốn trăm tám mươi tỷ euro
đóng góp đến mười ba triệu thành viên lại
trong khi đó hợp tác xã ở việt nam cũng thu hút được một bốn trăm tám mươi tỷ euro
Có ba nguyên tắc vàng để hợp tác xã phát triển bền vững trên thế giới đã được các chuyên gia chia sẻ.
Thứ nhất, nguyên tắc tự chịu trách nhiệm, các thành viên tự nguyện.
Đóng góp tài chính và các nguồn lực khác hỗ trợ lẫn nhau. Thứ hai, tự quản lý, tự tổ chức dựa.
Trên điều lệ quy chế, thông qua đại hội thành viên để thống nhất điều lệ, bình chọn ban lãnh đạo.
Thứ ba, tự chịu trách nhiệm, thành viên phải đóng góp tài chính theo nhu cầu phát triển của.
Hợp tác xã. Với những nguyên tắc này, các hợp tác xã sẽ chủ động thực hiện được các công việc.
Những nhiệm vụ quan trọng nhằm góp phần phát triển bền vững ngành nông nghiệp của một quốc gia.
Như là nghiên cứu thị trường, điều tiết các thị trường địa phương và khu vực, tư vấn định hướng.
Theo sản phẩm, cho vay vốn, cung ứng và tư vấn cho thị trường giao thương, mua bán vật tư nông nghiệp.
Thu mua và lưu trữ nông sản.
Vâng, thưa ông Nguyễn Trọng Khánh, thực ra thì các chuyên gia quốc tế đánh giá rất cao.
Vai trò của nền kinh tế hợp tác đối với nền kinh tế của cả đất nước Việt Nam.
Chỉ có điều là họ cho rằng hợp tác xã của chúng ta chưa phát huy tốt tiềm năng đó.
Ông bình luận thế nào về điều này?
Trên thực tế thì cái việc mà đánh giá cao cái tiềm năng của kinh tế hợp tác thì không phải chỉ riêng là chuyên gia quốc tế.
Mà đây chúng ta có thể nói là cái việc phát triển cái kinh tế tập thể mà lấy nòng cốt là hợp tác xã.
Đó là chủ trương và chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước nhằm mục tiêu là phát triển cái.
Mô hình kinh tế tập thể nó tạo sự tác động tốt cho nền kinh tế nói chung.
Ở đây thì chúng ta có thể nói là chúng ta đã ban hành rất nhiều các chính sách cho hợp tác xã.
Như là luật hợp tác xã thì từ năm 96 đến năm 2012 thì chúng ta đã có 3 lần sửa đổi luật.
Cái đó là để cập nhật điều chỉnh làm sao cho nó phù hợp với thực tại của phát triển hợp tác xã.
Một cái thứ hai là chúng ta đã ban hành rất nhiều những cái chính sách hỗ trợ cho phát triển hợp tác xã.
Đấy là chúng ta thể hiện được rằng cái chủ trương quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Trong cái câu chuyện phát triển kinh tế tập thể mà lấy nòng cốt là phát triển hợp tác xã.
Đó là một khía cạnh.
Một cạnh nữa thì cái phát triển hợp tác xã ấy, nó là mô hình rất phù hợp với cả phát triển kinh tế ở Việt Nam.
Nhưng mà trên thực tế thì chúng ta phải thừa nhận một điều rằng là các hợp tác xã của chúng ta hiện nay là hoạt động chưa hiệu quả.
Có những cái khó khăn là khi các hợp tác xã của chúng ta, cái nội bộ của hợp tác xã thì thực sự là cái liên kết.
Ở nội bộ hợp tác xã của chúng ta là chưa phát huy tốt.
Họ chưa gắn kết được, thực sự gắn kết lại với nhau.
Cái thứ hai là cái trình độ khả năng của những người điều hành hợp tác xã thì đa phần là họ chưa được đào tạo.
Thì đó là những cái khó khăn mà chúng ta đang gặp phải trong cái quá trình phát triển hợp tác xã.
Cái thứ hai là chúng ta chưa đi đúng vào cái bản chất vai trò của các hợp tác xã mà các hợp tác xã trên thế giới họ tuân theo.
Và họ đã thành công.
Vâng, như ông chia sẻ thì đúng là chúng ta có nhiều khó khăn và cũng có rất nhiều những cái tiềm năng.
Ở cái mô hình này mà chúng ta chưa thể khai thác.
Vậy thì theo đánh giá của ông thì từ trước tới nay thì cái thực trạng phát triển của hợp tác xã đã diễn ra như thế nào?
Chúng ta đã trải qua cái giai đoạn là hợp tác xã theo mô hình kiểu cũ trước khi mà chúng ta có đổi mới.
Mô hình hợp tác xã kiểu cũ thì nó mang tính chất là tập trung.
Và nó không thúc đẩy được cái sự phấn đấu, cố gắng và tham gia của xã viên.
Sau quá trình đó chúng ta chuyển đổi sang hoạt động hợp tác xã kiểu mới.
Về bản chất.
Chúng ta đã chuyển đổi theo luật.
Nhưng các hợp tác xã của chúng ta hiện tại đa phần vẫn mang hình dáng của hợp tác xã kiểu cũ.
Và với vai trò nhà nước thì chúng ta đã có những chính sách hỗ trợ rồi.
Nhưng khi chúng tôi nhận định thì những cái chính sách hỗ trợ đó của chúng ta nó hiện tại nó đang hơi có một chút gì đó nó chưa phù hợp lắm.
Đối với thực trạng của người nông dân bây giờ.
Liệu có phải là chưa thực tế hay không ạ?
Cái điều chưa thực tế tôi không dám nói.
Nhưng mà nó chưa phù hợp với cái thực trạng của chúng ta bây giờ.
Nó có những chính sách rất phù hợp.
Hỗ trợ mang lại những hiệu quả tốt.
Nhưng bên cạnh đó, cái gốc của vấn đề ở đây.
Cái hợp tác xã bản thân họ là họ phải tự những người có cùng nhu cầu họ đến với nhau.
Họ cùng đưa ra một cái vấn đề để họ cùng giải quyết cái chuyện đó.
Thì bản thân người nông dân của chúng ta ấy, thì họ cũng chưa hiểu về câu chuyện này.
Đó chính là cái câu chuyện là tại sao chúng ta cứ đưa chính sách vào.
Chúng ta cứ thúc đẩy các cái câu chuyện liên kết với doanh nghiệp, liên kết với cả các bên khác nhưng mà nó không hiệu quả.
Chúng ta có thể thấy là câu chuyện là nông dân bẻ kèo doanh nghiệp, doanh nghiệp không lấy hàng của nông dân.
Thì câu chuyện nó rất nhiều.
Tại vì là đơn thuần là họ không hiểu về bản chất của hợp tác xã.
Ngay từ sơ khởi thì họ sẽ dẫn đến một cái câu chuyện là phát triển lòng vòng và không phát triển được.
Họ cứ quay vòng như vậy.
Vậy hiện nay trên thế giới thì các mô hình hợp tác xã đang tuân theo những cái nguyên tắc như thế nào ạ?
Có thể nói rằng là các hợp tác xã trên thế giới hiện nay họ tuân theo những cái giá trị và nguyên tắc đã được thế giới đúc kết và công nhận.
Thứ nhất là họ tuân theo cái giá trị là tự trợ giúp.
Thứ hai là tự chịu trách nhiệm.
Thứ ba là dân chủ.
Thứ tư là công bằng.
Thứ năm là bình đẳng.
Thứ sáu là đoàn kết.
Và thứ bảy là minh bạch.
Thì đó là những cái giá trị mà họ tuân theo.
Cái tự trợ giúp ở chỗ là gì?
Là tự mình tự trợ giúp nhau, tự đến với nhau và tự có cùng một nhu cầu muốn giải quyết một vấn đề.
Họ tự tìm đến nhau và họ cùng làm với nhau.
Cái thứ hai là tự chịu trách nhiệm.
Tính trách nhiệm ở đây không phải là ngoài cái việc chịu trách nhiệm về pháp luật hay gì đó.
Mà còn ở cái việc là gì?
Chúng ta chịu trách nhiệm về những hành động, về sự phát triển của chúng ta.
Thì chúng ta phải lưu tâm về việc đó.
Chúng ta phải lên kế hoạch cho nó rất cụ thể.
Ví dụ kế hoạch kinh doanh hay là chúng ta muốn tham gia vào chuỗi giá trị hay như nào đó.
Thì là cái việc đó chúng ta cần phải có trách nhiệm để ý quan sát và làm sao lên kế hoạch một cách chi tiết cho nó.
Cái thứ ba nữa là cái việc mà dân chủ.
ở đây cái tính dân chủ trong hợp tác xã rất quan trọng
Tất cả mọi tiếng nói của thành viên đều được lắng nghe.
Và như vậy thì nó sẽ tạo ra cái lợi thế cho hợp tác xã là họ có rất nhiều cái đầu để có thể suy nghĩ về câu chuyện phát triển hợp tác xã đó.
Thì đó cũng là một cái câu chuyện trong dân chủ trong quản lý.
Nó là một cái lợi thế cho hợp tác xã.
Và yếu tố tiếp theo là yếu tố công bằng.
Công bằng ở đây thì là về cái mặt lợi tức, lợi ích của các thành viên trong hợp tác xã đều được đối xử như nhau.
Được tiếp cận những cái dịch vụ như nhau.
Tiếp cận mọi cái thông tin, tất cả mọi thứ của hợp tác xã đưa ra là như nhau.
Còn cái yếu tố minh bạch thì đương nhiên là để tạo niềm tin.
Chúng ta không được dối trá nhau.
Chúng ta không được có những cái gì khuất tất trong cái công việc.
Điều hành hay sản xuất quản lý của đối với hợp tác xã cả.
Và cái yếu tố quan trọng nữa là yếu tố đoàn kết.
Thì khi mà các thành viên có đoàn kết lại với nhau thì họ có cùng một chí hướng.
Để cùng có thể đưa hợp tác xã phát triển lên.
thì cái tính đoàn kết nó rất quan trọng
Tôi muốn nói là khi mà chúng ta tuân theo những cái nguyên tắc và những giá trị này.
Thì nó sẽ tạo ra cái sự phát triển bền vững.
Như ông chia sẻ thì là ông cũng đã có một cái quá trình đi thực tế ở rất nhiều những hợp tác xã ở Việt Nam.

Theo cái nhìn của ông thì các hợp tác xã của chúng ta đã có cái sự tiếp nhận như thế nào đối với những cái nguyên tắc vận hành của những cái mô hình hợp tác xã trên thế giới?
Để chia sẻ về câu chuyện này thì tôi có thể nói là khi mà chúng tôi đi cung cấp những lớp đào tạo và hỗ trợ tư vấn trực tiếp cho các hợp tác xã.
Thì một điều rất là vui là gì, cái khả năng đón nhận những cái thông tin mới, những cái nguyên tắc như chúng tôi vừa nói.
Khi chúng tôi truyền tải tới bà con thì bà con đón nhận một cách rất là hiệu quả.
Và họ rất hứng khởi với cả những cái nguyên tắc này.
Thật ra trước đó thì họ thực sự trên thực tế là họ nói rằng họ chưa được nghe bao giờ cái chuyện đó cả.
Cái thứ hai, sau khi chúng tôi chia sẻ ở trên hội trường ấy.
Thì rất nhiều bà con đã tìm đến ra ngoài giờ, đã tìm đến cá nhân chúng tôi và đã hỏi sâu hơn về những cái hoạt động thực tế của họ.
Là nếu như tôi đang hoạt động như thế này thì tôi muốn cải tổ lại hoạt động của tôi.
Theo những nguyên tắc này thì chúng tôi cần phải chú trọng hơn vào những cái gì?
Chúng ta có thể thấy là tính chủ động của bà con đã được tăng cao.
Sau khi mà cái quá trình mà chúng tôi cung cấp những cái thông tin mới tới bà con.
Chúng tôi cố gắng làm sao nâng cao được cái tính chủ động và nâng cao được cái việc rằng là họ cần phải tuân theo những nguyên tắc này.
Thì họ sẽ dẫn tới được cái câu chuyện là câu chuyện thành công và cái chuyện phát triển bền vững như trên thế giới họ họ đang làm.
Thì đó là những cái điều mà chúng tôi muốn chia sẻ khi mà chúng tôi gặp bà con.
Đầu tiên ý, thì họ rất là rụt rè và những cái mà nó đối với họ thì là nó mới.
Và họ chưa bao giờ.
Họ nghe tới điều đó.
Họ vẫn nghĩ rằng là cái cách làm của họ bây giờ ấy, nó vẫn đang ổn.
Thì đến khi chúng tôi hỏi ra thì họ mới thấy rằng là câu chuyện thực tế thì có những hợp tác xã họ thấy rằng là họ yếu thật.
Nhưng có hợp tác xã họ thấy mà chúng tôi vẫn đang hoạt động tốt.
Nhưng đến khi chúng tôi phân tích ra thêm ấy, thì họ thấy rằng cái cơ hội để phát triển của họ là không có.
Thì lúc đó họ nhận thấy rằng là tất cả những cái nguyên tắc và những cái giá trị này họ cần phải tuân theo.
Và lúc đó họ chia sẻ ngược lại với chúng tôi.

Rất là vui khi mà chúng tôi đi làm việc với bà con.

Vậy thì chúng ta sẽ phải có những giải pháp như thế nào để mô hình hợp tác xã kiểu mới gần hơn với thực tế phát triển của các hợp tác xã tại Việt Nam hiện nay?
Quan điểm của cá nhân tôi thì cho rằng là chúng ta cần phải có những cái việc thúc đẩy về nâng cao năng lực.
Đầu tiên là cho các cán bộ hợp tác xã.
Ở đây chúng tôi muốn nói lên ban giám đốc, ban quản trị của hợp tác xã.
Là những người mà đi đầu trong cái việc.
trong việc dẫn dắt hợp tác xã
Cái thứ hai đến thành viên của hợp tác xã.
Khi họ áp dụng những cái giá trị, áp dụng cái nguyên tắc nó đúng, nó hiệu quả.
Cái thứ hai là nâng cao nhận thức của họ đối với cái vai trò của hợp tác xã.
Nó đóng vai trò quan trọng như thế nào?
Và nó góp phần giúp cho họ có thể tiến tới những cái xu hướng phát triển bền vững như thế nào.
Thì khi họ nhận thức đúng rồi thì họ sẽ làm đúng.
Đó là một khía cạnh tôi muốn nói.
Khía cạnh thứ hai là gì?
Trong câu chuyện phát triển hợp tác xã ở Việt Nam ấy.
Thì chúng ta đều đang rất vội ở trong quá trình phát triển.
Tại sao chúng tôi nói thế?
Tại vì trên thế giới hiện nay tôi có thể đưa ra một cái ví dụ về một số hợp tác xã trên thế giới.
Như Liên đoàn Hợp tác xã Raiffeisen Cộng hòa Liên bang Đức.
Nó phát triển đến cái quy mô 19 triệu thành viên.
Và có tới trong hệ thống của họ là có tới 5.200 hợp tác xã.
Và họ tạo ra khoảng trên 800.000 việc làm.
Tôi đưa ra ví dụ đó thì tôi hỏi họ là họ theo bà con thì họ mất bao lâu?
Thì người thì trả lời 5 năm.
Người trả lời 10 năm. 30.
Trên thực tế họ mất 150 năm để làm việc đó.
Thế thì ở câu chuyện của chúng ta, câu chuyện ở Việt Nam chúng ta thì.
Để xây dựng hợp tác xã có thể đạt đến mức thành công.
Thì chúng ta cần phải đi những cái bước từ từ, vững chắc và đi theo những cái nguyên tắc mà thế giới họ đã đưa ra.
Thì vậy tại vì họ đúc kết từ những thành công trên thế giới rồi.
Và họ tuân theo những cái điều đó.
Thì họ đưa ra những nguyên tắc và tôi nghĩ là ở Việt Nam chúng ta nên chậm lại.
Và cố gắng làm sao cái.
Cái cốt lõi là việc để người dân.
Có thể hiểu được và tuân theo, áp dụng được đúng.
Chuẩn, những cái nguyên tắc trên thế giới họ đã đưa ra.
Đó là cái hướng mà tôi nghĩ trong thời gian hiện tại chúng ta cần tập trung.
Để giúp cho phát triển hợp tác xã tốt hơn.
Một lần nữa cảm ơn ông Nguyễn Trọng Khánh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ hết sức chi tiết.
Quý vị và các bạn thân mến.
Cần phải khẳng định lại một lần nữa là những đóng góp của hệ thống hợp tác xã.
Cho nền kinh tế của một quốc gia nói chung.
Cũng như cho đất nước Việt Nam.
Nói riêng là vô cùng quan trọng.
Vì vậy, chúng ta cần phải có sự đầu tư cũng như ưu tiên hợp lý.
Cho hệ thống hợp tác xã tại Việt Nam.
Và những sự đầu tư ưu tiên đó sẽ phải được thực hiện.
Theo một lộ trình khoa học, tỉ mỉ và nhất là không được vội vàng.
Sau khi chúng ta đã chứng kiến ở những mô hình hợp tác xã hiện đại.
Trên thế giới hiện nay.
Hy vọng rằng chúng ta sẽ thành công với mục tiêu mà mình đề ra.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.